Đây là khu vực biên giới có địa hình hiểm trở, giao thông đi lại khó khăn, dân cư thưa thớt.
Những đặc thù đó được các đối tượng tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, lợi dụng triệt để, hình thành các đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Tuy nhiên, trong những năm vừa qua, sự phối hợp chặt chẽ giữa Bộ đội Biên phòng và Công an hai nước đã góp phần làm giảm đáng kể tội phạm ma túy trên địa bàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.